Tin an ninh trật tự đáng chú ý, Bộ Công an đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đấu tranh chuyên án triệt phá đường dây sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả trên địa bàn Hà Nội và các tỉnh thành phố phía Bắc.
Trong các ngày từ 18 đến 22 tháng 6 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động và Nhà xuất bản Giáo dục.
Tiến hành bắt quả tang các đối tượng tham gia in ấn, gia công, tiêu thụ sách giả tại xưởng in sách số 297 đường Vĩnh Hưng.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội. Các xưởng gia công sách giả tại số 315 đường Vĩnh Hưng, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Và thôn Viêm Khê, xã Hợp Tiến, huyện Mỹ Đức, Hà Nội của công ty cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Trụ sở công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Phú Hưng Phát tại số 14 ngõ 197 Hoàng Mai, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khám xét khẩn cấp hơn 50 địa điểm của đường dây sản xuất và tiêu thụ các loại sách giáo khoa giả trên địa bàn các tỉnh, thành phố.
Gồm Hà Nội, Bắc Ninh, Bắc Giang, Nam Định, Vĩnh Phúc, Thái Nguyên, Thanh Hóa.
Mở rộng điều tra, ngày 23 tháng 6 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án sản xuất buôn bán hàng giả.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Sản xuất Phú Hưng Phát.
Và các đơn vị có liên quan, khởi tố, bắt tạm giam, khám xét đối với 7 bị can.
Cao Thị Minh Thuận, sinh năm 1979, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Phú Hưng Phát.
Chủ các nhà sách Minh Thuận, 358 Nguyễn Trãi, Hà Nội. 2.
Hoàng Mạnh Chiến, sinh năm 1982, giám đốc Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Nguyễn Mạnh Hà, sinh năm 1972, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Hoàng Thị Ánh Vân, sinh năm 1983, kế toán trưởng Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội. 5.
Nguyễn Đức Khương, sinh năm 1980, chủ xưởng gia công sách, Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Đỗ Đức Thắng, sinh năm 1972, nhân viên thiết kế đồ họa, Công ty Cổ phần In và Văn hóa Truyền thông Hà Nội.
Nguyễn Hữu Trung, sinh năm 1980, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Phú Hưng Phát.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 24 tháng 3 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định, lệnh đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tạm giữ nhiều vật chứng trong vụ án, cụ thể là hơn 3,2 triệu quyển sách giáo khoa giả các loại của nhà xuất bản Giáo dục.
Ba hệ thống dây chuyền máy in offset, nhiều máy gia công sách giả, hơn 1,5 triệu tem giả của nhà xuất bản giáo dục và nhà xuất bản khác.
Năm xe ô tô tải và nhiều máy móc, công cụ dùng để bốc xếp, vận chuyển sách, khoảng 20 tỷ đồng từ nguồn thu bất hợp pháp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, mở rộng vụ án, triệt.